Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết, bệnh viện mới tiếp nhận bệnh nhân tên PVP, 63 tuổi, ngụ tại Long An, nhập viện trong tình trạng thở nhanh, mệt nhiều.
Sau khi thăm khám, bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân nhiễm toan lactic nặng, sự tích tụ axit lactic thừa trong máu do ngộ độc chất cấm phenformin và tiến hành lọc máu cấp cứu lấy chất độc.
Sau một lần lọc máu, bệnh nhân đã vượt qua cơn nguy kịch.
Được biết, bệnh nhân dùng thuốc điều trị bệnh tiểu đường Tây y nhiều năm.
Gần đây, bà P được người quen giới thiệu loại thuốc gia truyền có thể giảm đường huyết nên đã mua về sử dụng và xảy ra tình trạng như trên.
Phenformin là một loại thuốc chữa đái tháo đường cũ vì độc tính rất cao gây tử vong cho nhiều người nên trên thế giới đã thu hồi và cấm sử dụng từ những năm.
1970. Ở Việt Nam trong những năm gần đây đã gặp rất nhiều trường hợp ngộ độc nặng và tử vong.
Ngộ độc phenformin trộn trong thuốc điều trị bệnh đái tháo đường gia truyền đang có dấu hiệu gia tăng với những lời chào đón có cánh ở trên mạng.
Theo báo cáo của ngành y tế, ngộ độc phenformin trộn trong thuốc đái tháo đường gia truyền xảy ra rất phổ biến và có dấu hiệu gia tăng.
Bệnh nhân thường nhận được những lời mời chào hấp dẫn trên mạng về công năng của thuốc nên đã mua về sử dụng, sau đó biến chứng nặng, thậm chí nhiều trường hợp mất mạng.
Vào năm 2019, một bệnh nhân 65 tuổi ngụ tại thành phố Thủ Đức cũng nghe lời người quen mách bảo về loại thuốc gia truyền kiểm soát đường huyết cấp tốc nên đã quyết định dừng theo dõi ở bệnh viện, chuyển sang dùng loại thuốc này.
Sau một thời gian, người phụ nữ thường xuyên cảm thấy mệt mỏi, ăn uống kém, sức khỏe ngày càng suy giảm.
Đến khi rơi vào tình trạng nguy kịch phải đi cấp cứu, bà M được chẩn đoán suy hô hấp, tụt huyết áp, toan máu nặng với chỉ số axit lactic trong máu rất cao.
Bệnh nhân sau đó đã phải hồi sức tích cực, lọc máu rất nhiều lần.
Cũng tại Hà Nội, các bác sĩ cũng đã nỗ lực cứu một người đàn ông 63 tuổi uống thuốc nam trị tiểu đường dẫn tới ngộ độc chất cấm.
Bệnh nhân có tiền sử tiểu đường, mua loại thuốc nam dạng viên giá 10 triệu đồng 20 gói.
Ông sử dụng gần 20 ngày thì bị đau bụng, nôn mửa, được đưa đi cấp cứu.
Bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc trung tâm chống độc, Bệnh viện Bạch Mai tp Hà Nội cho biết.
Kết quả xét nghiệm loại thuốc này đã tìm thấy có phenformin.
Thời gian đầu sử dụng thuốc, người bệnh sẽ cảm thấy có chỉ số đường huyết có giảm, tuy nhiên chưa lường trước được hậu quả sau đó.
Nếu bệnh nhân tiếp tục sử dụng sẽ bị ngộ độc phenformin hoặc metformin.
Điều này có thể làm nhiễm toan máu, suy thận và tử vong với tỷ lệ lên tới 50.
Chia sẻ về vấn đề ngộ độc thuốc trị tiểu đường phenformin, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Bảy, trưởng khoa nội tiết, đái tháo đường, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Cùng với một số các bệnh không lây nhiễm khác. Có rất là nhiều các nguyên nhân nhưng mà người ta thấy chủ yếu là liên quan đến vấn đề là lối sống.
Tức là vì chúng ta hoạt động ít hơn, chế độ ăn nhiều hơn và cái tình trạng là thừa cân béo phì tăng lên, và đó là cái nguyên nhân trực tiếp dẫn đến là cái tình trạng đái tháo đường.
Tất nhiên là còn một số các nguyên nhân khác nữa, ví dụ như là người ta chịu stress nhiều rồi thì ô nhiễm không khí cũng được cho là những nguyên nhân phụ trợ góp phần làm gia tăng tỷ lệ mắc đái tháo đường gần đây.
Đa phần người bệnh và không không ít là cả nhân viên y tế đâu, cứ hiểu là đái tháo đường là một cái bệnh mà nó chỉ là tăng đường huyết đơn thuần thôi.
Nhưng mà chúng tôi muốn nhấn mạnh là đái tháo đường là một cái bệnh mà có một cái định nghĩa tôi rất là thích.
Ta nói là đái tháo đường là bệnh tử vong tim mạch sớm kèm theo mù và suy thận.
Nhấn mạnh đến là bệnh nhân đái tháo đường nếu không được kiểm soát đường huyết sớm thì sẽ ra các bệnh lý tim mạch kèm theo những cái biến chứng nặng nề khác.
Đây là một cái điều mà rất là đáng lo ngại.
Nó xuất phát từ cái chuyện một là người bệnh không hiểu biết và họ cũng không được giáo dục đầy đủ, không được tiếp cận các cái nguồn thông tin.
Và một cái điều nữa là dường như là người dân chúng ta quen có cái thói quen là thích dùng những cái thuốc mà người ta cho là thuốc y học cổ truyền, cảm giác là nó lành hơn, bởi vì người ta cứ sợ thuốc tây.
Nhưng mà chúng tôi cũng đã rất là nhiều lần trao đổi vấn đề này và cũng trong rất nhiều các cái buổi sinh hoạt câu lạc bộ bệnh nhân đái đường, chúng tôi vẫn nhấn mạnh rằng là đó là một cái thói quen không tốt.
Bởi vì là tất cả những cái thuốc tây thì được có một cái liều lượng cụ thể đã được nghiên cứu rất là kỹ và người ta biết rất là rõ những cái mặt tốt không tốt để cảnh báo cho người bệnh.
Thế còn những cái thuốc y học cổ truyền thì có nhiều thuốc cũng được nghiên cứu khá là kỹ, nhưng mà có rất rất nhiều loại, đặc biệt là các cái loại thuốc mà trôi nổi trên thị trường là không được nghiên cứu kỹ.
Và người ta chỉ quan tâm cái người bán hoặc cái người sản xuất, người ta quan tâm đến cái mặt là cái hiệu quả giảm đường huyết và những cái tác dụng phụ đi kèm, thậm chí những tác dụng phụ rất rất nguy hiểm có thể gây chết người thì người ta không cảnh báo.
Vâng, như chúng ta đều biết thì trong cái nhóm thuốc uống điều trị đái tháo đường ấy thì cái thuốc đầu tiên được phát minh ra là cái nhóm thuốc sulfonylurea, và nhóm thứ hai là nhóm biguanide là được phát minh ra thứ hai, tức là vào những thập kỷ khoảng độ năm 1970.
Trong cái nhóm này thì có ba cái loại thuốc là Buformin, Phenformin và Metformin.
Thế thì thường trong cái đó thì cái thuốc phenformin thì bắt đầu được sử dụng vào cỡ năm khoảng độ 1970. Nhưng mà sau đó có vài năm, năm 1973 thì ở Mỹ người ta phát hiện rất là nhiều những cái bệnh nhân bị tác dụng phụ và tử vong, mà nguyên nhân chủ yếu là do nguy cơ là bị nhiễm toan axit lactic, tức là một nhiễm cái axit rất là nặng và máu nó bị nhiễm toan dẫn đến là ức chế trung tâm hô hấp, tuần hoàn và bệnh nhân có thể bị tử vong.
Chính vì vậy thì sau đó chỉ có 3 năm là.
Cơ quan kiểm soát dược phẩm Hoa Kỳ FDA người ta đưa ra cái cảnh báo, người ta yêu cầu là bắt buộc là phải ngừng cái thuốc này.
Mặc dù cái thời điểm đó thì nhà sản xuất rồi một số người cho rằng là cái thuốc đó rất là tốt, tác dụng nó tốt, vậy thì chúng ta có thể, rồi thì người ta viện vào lý do rằng là nếu cái thuốc như này mà ngừng thì sẽ không có thuốc nào thay thế cả.
Người ta vẫn muốn dùng cái thuốc đó, nhưng mà trước cái tình hình là cái sự gia tăng của các cái biến chứng thì FDA cũng như là Mỹ người ta cương quyết là ra lệnh là anh phải bắt buộc phải ngừng hoàn toàn.
Và đến năm 1978 thì thuốc này.
Đã được ngừng hoàn toàn ở Mỹ và sau đó thì rất nhiều nước là quyết định là cấm lưu hành cái thuốc này.
Đối với người bệnh đái tháo đường thì chúng ta phải xác định đây là một bệnh mãn tính lâu dài. Và cái chiến lược điều trị đái tháo đường thì gồm, chúng tôi vẫn nói là có một cái kiềng ba chân. Thuốc chỉ là một thôi.
Hai cái kiềng khác cũng rất là quan trọng, đấy là chế độ ăn và chế độ luyện tập.
Chế độ ăn và chế độ luyện tập cực kỳ quan trọng và nó giống như cái nền móng.
Muốn xây một cái ngôi nhà chắc thì cái nền móng, tức là chế độ ăn, chế độ luyện tập phải chắc cho kiểm soát đường huyết cho nó tốt hơn và đạt được cái mục tiêu.
Không thể nào mà chúng ta lại bảo là chúng ta dùng thuốc rồi thì chúng ta có thể ăn uống thoải mái mà không cần tập được.
Thế thì đấy là vấn đề chế độ ăn và chế độ luyện tập.
Còn đối với thuốc thì ngày nay thì tôi nghĩ rằng là cái mạng lưới y tế rồi thì hệ thống thầy thuốc đã tương đối đầy đủ.
Tuyến xã thì có thể chưa có, nhưng các tuyến huyện thì chúng tôi đã có chương trình đào tạo tập huấn, Bộ Y tế đã hỗ trợ và thực chất là các thầy thuốc đó đủ khả năng để điều trị những cái trường hợp bệnh đái tháo đường thông thường.
Tất nhiên nếu mà đái tháo đường mà khó quá, nặng quá thì người ta đã chuyển lên trên chỗ chúng tôi.
Thì người bệnh hãy tuân theo cái chế độ điều trị gồm có ăn uống, luyện tập, dùng thuốc đầy đủ.
Và nếu có tác dụng phụ gì thì phải liên lạc ngay với bác sĩ.
Các bệnh nhân đái tháo đường típ 2 là có thể phòng ngừa được.
Và cái vai trò của gia đình rất là quan trọng trong vấn đề cùng chăm sóc bệnh nhân, rồi cùng thực hiện cái chế độ ăn, thay đổi lối sống để không chỉ là tốt cho bệnh nhân mà còn có thể chính phòng ngừa bệnh đái đường cho chính những người trong gia đình.
Vì bản thân những người trong gia đình cũng là những người có yếu tố nguy cơ cao bị đái tháo đường.
Phenformin là thuốc trị đái tháo đường, tuy nhiên hiện nay không còn được cấp phép lưu hành tại nhiều nước trên thế giới và Việt Nam.
Do đó, nguy cơ bị nhiễm toan chuyển hóa, thậm chí có thể dẫn tới tử vong.
Hiện nay, phenformin vẫn được sử dụng để trộn vào các chế phẩm y học cổ truyền, lưu hành bất hợp pháp ở nhiều nơi trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Vì độc tính rất cao, gây tử vong cho nhiều người nên thế giới đã thu hồi và cấm sử dụng từ những năm 1990.
Các trường hợp ngộ độc thuốc chữa đái tháo đường phenformin thường xảy ra ở trong thời gian gần đây hoặc đang sử dụng thuốc y học cổ truyền, các thực phẩm chức năng hoặc các sản phẩm khác quảng cáo chữa đái tháo đường. Hiện nay đã xuất hiện thêm các biểu hiện như nhiễm toan chuyển hóa, nồng độ axit trong máu cao, tụt huyết áp, dễ nhầm lẫn.
hoặc nhầm lẫn với sốc nhiễm khuẩn, suy gan nên dễ bị bỏ sót. Kể cả khi điều trị tích cực, tỷ lệ tử vong cũng rất cao. Các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên mua, bán, sử dụng các sản phẩm thuốc không rõ nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng. Nếu phát hiện các sản phẩm thuốc không rõ nguồn gốc, xuất xứ cần phải báo ngay cho cơ quan chức năng để kịp thời có biện pháp xử lý.